Tại tỉnh Đồng Tháp, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh vừa bắt quả tang hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Vào lúc 13 h ngày 22 tháng 10, tại nhà trọ trên địa bàn xã Hòa An, thành phố Cao Lãnh.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp cùng công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang hai đối tượng Dương Thị Bích Thảo sinh năm 1996 và Nguyễn Trường Tuấn sinh năm 1990.
Cùng ngụ xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11 bịch ma túy đá với trọng lượng 2,758 gram.
Bộ dụng cụ sử dụng ma túy và tiền mặt 1.600.000 đồng.
Hiện công an thành phố Cao Lãnh đã tạm giữ hình sự đối tượng Tuấn.
Còn đối tượng Thảo được cho tại ngoại vì đang mang thai.
Ngày 23 tháng 10, đoàn liên ngành 389 của tỉnh Đồng Nai đã làm việc với bà Vũ Cao Thụy Thúy Vi.
Chủ cửa hàng Phương Phương Vi ở khu phố 8 thuộc phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để xác minh làm rõ số hàng khủng gồm có mỹ phẩm, quần áo của các thương hiệu nổi tiếng.
Trước đó, đoàn liên ngành đã kiểm tra đột xuất cửa hàng Phương Phương Vi do bà Thúy Vi làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn phát hiện 1.715 sản phẩm có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu.
Nhãn hàng hóa nổi tiếng như Chanel, Gucci, Louis Vuitton, Versace, Hermes.
Trong đó có hơn 1.300 quần áo nữ.
Sản phẩm mỹ phẩm các loại, 246 bóp, túi xách, giày dép.
Làm việc với lực lượng chức năng, bà Vũ Cao Thụy Thúy Vi chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Hoặc giấy tờ liên quan đến số hàng trên.
Được biết, nếu sản phẩm trên là hàng hóa chính hãng sẽ có giá trị rất lớn.
Theo đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai, đa phần các cửa hàng buôn bán hiện nay đều bán qua mạng.
Do đó gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng kiểm tra.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau khi thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận nới lỏng giãn cách thực hiện trạng thái bình thường mới.
Thì những ngày vừa qua bỗng xuất hiện tình trạng người ăn xin là những đứa trẻ và người già.
Ăn mặc lem luốc lượn lờ khắp nơi để trực chờ xin tiền người đi đường.
Những người này không phải sống lang thang cơ nhở mà có thể bị chính người thân chân dắt ép phải đi bán vé số và ăn xin.
Tại các ngã ba, ngã tư, đèn xanh đèn đỏ hay tại các cây xăng trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Không hiếm để thấy cảnh những đứa trẻ người già này đang ngồi lê lết, cầm nón để xin tiền.
Hay khi thấy người vào đổ xăng, chạy ùa lại để năn nỉ bán vé số và xin tiền.
Số tiền những người ăn xin phải vất vả và xin được sẽ đi về đâu?
Có thể sẽ chảy vào túi các đối tượng chăn dắt.
Được biết, lực lượng chức năng đã nhiều lần truy quét xử lý, nhưng cứ sau một thời gian thì tình trạng này lại tiếp diễn.
Nhiều lần thấy xe của lực lượng chức năng, họ liền bỏ chạy trốn tránh.
Và khi lực lượng chức năng đi khỏi lại tiếp tục hành nghề.
Và khi được hỏi đến thì dường như những đứa trẻ này đã được đào tạo bài bản để trả lời với lực lượng chức năng.
Còn trường hợp bà Thái Thị Luyến tại khu phố 4, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết thì khác.
Năm nay đã gần 90 tuổi, công việc hàng ngày của bà là ngồi tại ngã tư để xin tiền.
Thấy bà đã già lại.
Ốm yếu nên rất nhiều người đi qua đều cho bà tiền.
Theo như chúng tôi được biết, trung bình mỗi ngày bà xin được từ 500 đến 1 triệu đồng.
Số tiền rất lớn.
Nhưng mọi người không ai biết là bà có gia đình, hai con gái của bà đều có khả năng để chăm sóc.
Được biết, chính quyền địa phương đã nhiều lần đưa vào trung tâm bảo trợ xã hội của tỉnh.
Nhưng vì bà Luyến có con cái và gia đình nên lại được bảo lãnh về nhà.
Chính quyền địa phương cũng đã cho gia đình cam kết không được tái diễn.
Nhưng đâu cũng vào đấy.
Phải chăng vì lý do nào khác?
Đối với các trẻ em mà ăn xin trên địa bàn phường, đặc biệt là các trẻ em bán vé số tập trung tại các nơi mà số lượng người dân đi tham gia giao thông rất là nhiều, thì ở địa phương đã mời phụ huynh những trường hợp này và cho cam kết. Với tình hình dịch bệnh Covid-19 như hiện nay, nếu việc quản lý những người này không chặt chẽ.
Thì đây cũng là nguồn nguy cơ cao việc lây nhiễm bệnh.
Chính quyền địa phương cần có biện pháp quyết liệt hơn.
Có sự phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể và gia đình.
Tuyên truyền vận động để không còn xảy ra tình trạng ăn xin và trả lại sự văn minh cho thành phố.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Liên tục chương trình, xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để theo dõi bản tin.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự đối với bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương.
Tuổi, ngụ ấp 8A, xã An Tường, huyện Càng Long về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, vào năm 2008, bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương đứng ra làm đầu thảo hụi để hưởng tiền.

Có một số hụi viên hốt nợ hụi chết số tiền 190 triệu đồng nhưng không đóng.
Nên Phương đã phải hốt nhiều phần hụi và vay tiền bên ngoài để trả vào hụi.
Năm 2014, bị cáo Phương đã mở thêm nhiều dây hụi mùa, hụi tháng để có tiền trả hụi và tiêu xài cá nhân.
Bị cáo Phương đã có hành vi gian dối đặt tên khống vào các dây hụi, đồng thời tự ý lấy tên hụi viên để hốt hụi.
Bán hụi khống để chiếm đoạt tiền của các bị hại.
Đến ngày 10 tháng 4 năm 2019.
Phương không còn khả năng trả tiền cho các hụi viên nên tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 32 dây hụi chưa kết thúc.
Qua điều tra, công an đã chứng minh được Phương có hành vi gian dối trong 31 dây hụi để chiếm đoạt tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Lan Phương 10 năm tù giam.
Thời gian qua, liên tiếp nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức hỗ trợ vay tiền qua các ứng dụng hay còn gọi là app.
Tại nhiều địa phương đã bị phanh phui.
Tội phạm giờ đây không chỉ hoạt động ở các thành phố lớn mà đã tìm đến bà con nhân dân ở vùng sâu vùng xa.
Sử dụng thủ đoạn đánh vào tâm lý, nhu cầu của người dân muốn vay tiền nhanh, thủ tục đơn giản để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước tình hình này thì lực lượng chức năng đã và đang tiếp tục tăng cường tuyên truyền đến người dân.
Thông báo về phương thức thủ đoạn của các đối tượng để tránh sập bẫy.
Ghi nhận sau đây tại địa bàn huyện Sốp Cộp của tỉnh Sơn La.
Biết được nhu cầu đang cần tiền của chị Lò Thị P ở xã Búng Bánh, huyện Sốp Cộp.
Các đối tượng lừa đảo đã gọi điện giới thiệu là nhân viên tư vấn của một công ty tài chính.
Và hướng dẫn tại ứng dụng Netfin Credit rồi đăng ký mở tài khoản bằng cách nhập các thông tin cá nhân.
Rồi yêu cầu chị P chuyển một khoản tiền bằng 5% số tiền muốn vay để hoàn thiện hồ sơ và giải ngân.
Tuy nhiên, sau 11 lần chuyển khoản với tổng số tiền.
Là 308 triệu đồng vào các tài khoản khác nhau để khắc phục các lỗi như sai số tài khoản.
Sai ngân hàng, sai nội dung, nâng cấp điểm tín dụng của khách hàng, phí bảo hiểm.
Chị P vẫn chưa được nhận khoản tiền vay nào, còn đối tượng thì đã cắt hoàn toàn liên lạc.
Các đối tượng lừa đảo sử dụng số điện thoại rác để nhắn tin gọi điện liên lạc với người dân.
Mời gọi người dân muốn vay tiền qua các ứng dụng lãi suất thấp.
Khi người dân đồng ý vay.
Các đối tượng là yêu cầu kết bạn Facebook, Zalo với người dân và gửi những cái đường link.
Để tải các ứng dụng về để đăng ký vay tiền.
Đối tượng yêu cầu nạn nhân, người dân phải nộp 10% số tiền để giải ngân.
Để làm hoàn thiện các thủ tục vay vốn.
Khi nạn nhân chuyển tiền thì các đối tượng can thiệp bằng công nghệ.
Và các thủ đoạn tinh vi khác yêu cầu nạn nhân tiếp tục chuyển thêm các số tiền để khắc phục.

Tương tự như chị P, một số người dân trên địa bàn huyện Sốp Cộp.
Do đang có nhu cầu vay tiền cũng đã bị các đối tượng lừa đảo tìm đến.
Chúng sử dụng sim giác gọi điện cho nạn nhân để tư vấn hỗ trợ vay vốn.
Để củng cố niềm tin ở các nạn nhân.
Các đối tượng còn sử dụng căn cước, thông tin cá nhân ảo.
Và các giấy tờ hợp đồng giả các công ty tài chính và gửi cho nạn nhân.
Sau đó thực hiện các bước lừa đảo tiếp theo cho đến khi chiếm đoạt được tiền của các nạn nhân.
Trong thời gian vừa qua thì cũng đã xảy ra một số trường hợp.
Nhiều lần tiền cho các đối tượng trên mạng.
Khó khăn trong cái việc mà đấu tranh với cái loại tội phạm này.
Thì là tất cả các nick ảo hoặc là cái tài khoản ảo.
Như là số điện thoại ảo.
Khó khăn trong việc chúng tôi sẽ kiểm soát và tìm.
Truy tìm các đối tượng này nó gặp rất nhiều khó khăn.
Để ngăn chặn hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua ứng dụng vay tiền trên địa bàn.
Công an huyện Sốp Cộp đã tổ chức điều tra.
Xác minh về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng.
Nâng cao cảnh giác cho người dân.
Hạn chế việc người dân tham gia và bị lừa chiếm đoạt tiền.
Thông báo công khai trên trang fanpage của công an huyện.
Giúp nhiều người dễ tiếp cận thông tin.
Và cảnh giác trước những chiều trò của các đối tượng lừa đảo.
Công an huyện Sốp Cộp khuyến cáo đối với người dân.
Một là cảnh giác với các cuộc gọi tin nhắn.
Với số điện thoại lạ, Facebook, Zalo lạ.
Tuyệt đối không tải các ứng dụng vay tiền.
Mà yêu cầu người vay phải chuyển tiền vào tài khoản.
Thứ hai là tìm hiểu.
Kỹ thông tin dịch vụ vay tiền ngân hàng điện tử.
Không cung cấp thông tin cá nhân.
Mã OTP, số điện thoại, mã PIN cho bất kỳ ai.
Thứ ba là giữ bí mật thông tin cá nhân.
Thông tin tài khoản ngân hàng.
Và các thông tin khác liên quan đến cá nhân mình.
Thứ tư là có nhu cầu vay tiền đến ngân hàng.
Quỹ tín dụng thực hiện theo quy định của nhà nước.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng của thời kỳ công nghệ.
với hàng loạt các thông tin
Các ứng dụng thông minh trên mạng internet.
Thời gian qua, các hình thức lừa đảo qua các ứng dụng cho vay tiền.
Đang có xu hướng gia tăng.
Do vậy, trước khi chờ được cơ quan chức năng vào cuộc.
Mỗi người dân nên tự cảnh giác để không sập bẫy.
Trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng phạm tội.
Tiếp theo là những thông tin về an ninh kinh tế.
Sở Công Thương Hà Nội vừa ban hành kế hoạch về phục vụ Tết Dương lịch.
Và Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sở này ước tính tổng giá trị hàng hóa phục vụ cuối năm.
Và dịp Tết Nguyên đán trên địa bàn sẽ đạt khoảng 39.000 tỷ đồng.
Tương đương với kế hoạch phục vụ Tết năm 2021.
Cụ thể, Hà Nội xác định nhóm hàng cần đảm bảo cung cầu trong dịp Tết.
Gắn với công tác phòng chống dịch gồm mặt hàng tiêu dùng thiết yếu như.
Lương thực thực phẩm, nông sản khô, bánh mứt kẹo, rượu bia, nước giải khát. Và.
Mặt hàng phục vụ công tác phòng chống dịch như khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn.
Dự báo khả năng cung ứng và nhu cầu một số nhóm hàng thiết yếu.
Cần chuẩn bị trong dịp Tết đối với khoảng 10,33 triệu người sinh sống.
Làm việc học tập tại Hà Nội.
Do vậy, ước tính tổng giá trị hàng hóa đạt khoảng 39.000 tỷ đồng.
Tương đương với kế hoạch phục vụ Tết năm 2021.
Bên cạnh đó, diễn biến dịch COVID-19 trên địa bàn còn phức tạp.
Hoạt động mua sắm hàng hóa tại các điểm kinh doanh sẽ thu hút đông người dân.
Tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch.
Vì vậy, bên cạnh việc đảm bảo nguồn cung các mặt hàng, Sở Công Thương Hà Nội.
Đề nghị các doanh nghiệp căn cứ phương án của sở đã đưa ra.
Để đảm bảo nguồn cung nhu yếu phẩm cấp độ của trung ương và thành phố.
Nhằm ứng phó với dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, bán lẻ là một trong những ngành hàng bị ảnh hưởng nặng nề.
Từ dịch Covid 19. Tuy nhiên, hiện nay khi mà thực tế cả xã hội.
Đang từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Thì ngành bán lẻ cũng đẩy mạnh việc đổi mới của mình.
Để từ đó đảm bảo cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Các tháng cuối năm, phản ánh của phóng viên thời sự.
Những ngày này, tuy đã trở về trạng thái bình thường mới.
Nhưng do thu nhập bị giảm sút nên gia đình chị Nguyễn Thị Toàn.
Cũng mua sắm và chi tiêu tiết kiệm hết sức.
Thời buổi dịch bệnh thì bọn em cũng chỉ cần mua những cái đồ mà thiết yếu thôi.
Còn những cái đồ khác thì mình cân nhắc để mua sau.
Bán lẻ là một trong những ngành bị ảnh hưởng khá.
Mạnh do dịch bệnh.
Tuy nhiên, đây được coi là giai đoạn vàng.
Để ngành bán lẻ đổi mới, nâng cao khả năng phục vụ thị trường.
Trước hết, ngành bán lẻ phải tự thay đổi mình một cách toàn diện.
Tích cực tham gia vào nền tảng chuyển đổi số.
Thêm vào đó là sự mở rộng bán hàng đa kênh.
Để thực hiện ngày càng tốt hơn hiệu quả kinh doanh của doanh nghiệp.
Khi bùng phát dịch thì chúng tôi có nhiều những cái chương trình bán hàng online.
Dụ lên trên app Sàn Cốp hoặc là copmart.vn.
Và cái chương trình Zalo của tại siêu thị.
Và chương trình cái số hotline của chúng tôi.
Cũng là cái số hotline để khách hàng sử dụng Zalo.
Để khách hàng sẽ thuận tiện đặt hàng.
Quá trình đổi mới của các doanh nghiệp bán lẻ là sự liên tục.
Nhất là sau dịch covid mười chín.
Nhiều doanh nghiệp sẽ triển khai các chương trình kích cầu.
Đảm bảo cung ứng hàng hóa thông suốt.
Không đứt gãy chuỗi cung ứng.
Là những điều mà ngành bán lẻ đang có sự cố gắng.
Cả về nhân lực, vật lực.
Để thích nghi với bình thường mới.
Bán lẻ có sống được không là người tiêu dùng.
Nhờ niềm tin của khách hàng.
Mà mất niềm tin là mất tất cả.
Cho nên là tương lai bán lẻ vẫn rất tốt.
Nhưng mà chúng ta có tự khai thác.
Chúng ta biết tự đánh bóng mình cho tốt được không?
Bán lẻ thì ngoài sự nỗ lực cố gắng của doanh nghiệp bán lẻ.
Nhất là doanh nghiệp Việt.
Thì phải có sự hỗ trợ của nhà nước.
Trước hết là Bộ Công Thương.
Là phải tạo cái môi trường cạnh tranh công bằng.
Các doanh nghiệp bán lẻ cũng rất là cần thiết.
Cũng là dịp để kiểm tra xem xét lại cái đội ngũ.
Chất lượng hoạt động của từng doanh nghiệp của mình.
Cũng như là tiếp cận những cái kinh nghiệm.
Những cái kiến thức cũng như là kỹ năng bán lẻ mới.
Của cái thời kỳ công nghệ, của thời kỳ internet.
Cũng như là cách mạng công nghiệp 4.0 đưa lại.
Để có thể là có những cái trải nghiệm.
Có những cái dịch vụ tốt hơn cho người tiêu dùng.
Hiện tại, các siêu thị đang tăng cường việc đầu tư vào đào tạo nguồn nhân lực.
Để hỗ trợ bán hàng.
Nếu nâng cao được chất lượng của đội ngũ này.
Thì đây cũng sẽ là một giải pháp hiệu quả.
Để ngành bán lẻ phát triển hơn trong thời gian tới.
Theo thống kê thì đến nay đã có 92% doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hoạt động trở lại.
Với số lao động đạt khoảng 79.
Đối với các doanh nghiệp nằm ngoài khu công nghiệp có số lượng lao động lớn.
Thì cũng đã hoạt động với tỷ lệ trên 80%.
Điển hình ngày hôm nay ngày 23 tháng 10.
Ban quản lý các công nghiệp Đồng Nai cho biết.
Tính đến nay đã có 1.575.
Trên tổng số hơn 1.700 doanh nghiệp hoạt động trở lại.
Số lượng lao động là 484.000 trong tổng số 615.000 người, đạt 79.
Hiện còn khoảng 138 doanh nghiệp với khoảng
Lao động đang tạm dừng hoạt động.
Đối với các doanh nghiệp nằm ngoài khu công nghiệp.
Được chia thành hai nhóm, nhóm trên 100 lao động và dưới 100 lao động.
Số doanh nghiệp này do Sở Lao động Thương binh và Xã hội quản lý.
Đến nay đã có hơn 195 doanh nghiệp trong tổng số nhóm trên 100 lao động hoạt động trở lại.
Đạt tỷ lệ 80% với tổng số lao động là hơn 59.600 người, đạt tỷ lệ 62.
Doanh nghiệp quy mô dưới 100 lao động cũng đã có 103 doanh nghiệp.
Với 4.500 người lao động đã hoạt động trở lại.
Thưa quý vị, duy trì thực chất hiệu quả đội phòng cháy chữa cháy.
Tại chỗ của các nhà máy sản xuất trong khu công nghiệp là mô hình.
Được lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Triển khai nhân rộng và thường xuyên giám sát hoạt động trong thời gian qua.
Nhờ đó, số lượng các vụ cháy xảy ra luôn được kéo giảm và hạn chế thiệt hại.
Cho doanh nghiệp trong bối cảnh tập trung mọi nguồn lực để khôi phục hoạt động sản xuất.
Đây là một buổi tự kiểm tra đánh giá năng lực phòng cháy chữa cháy.
Do cơ sở này tổ chức với tình huống giả định báo cháy xảy ra.
Nhanh chóng, đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ gồm 20 thành viên trực tiếp triển khai đội hình.
Và thực hành thuần thục các phương tiện thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và nắm vững quy trình xử lý tình huống như thế này.
Ngoài duy trì thực chất đội phòng cháy chữa cháy tại chỗ, cơ sở còn thường xuyên phổ biến pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy cho gần 4.000 công nhân và người nước ngoài.
Làm sao để cho người Nhật họ hiểu được những pháp luật của Việt Nam và quy định của Việt Nam.
Thì bằng cách là chuyển sang cái ngôn ngữ của Nhật và tuyên truyền lại cho những người Nhật.
Những người mà quản lý từ bên Nhật qua một cách là dễ hiểu nhất bằng những cái hành động.
Và những cái buổi diễn tập và những cái nội dung của cơ quan về phòng cháy chữa cháy.
9 tháng đầu năm 2021, Đà Nẵng ghi nhận 89 vụ cháy, trong đó 3 vụ cháy xảy ra tại các khu công nghiệp.
Gây tổn thất lớn về tài sản.
Do vậy, việc duy trì thực chất hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy tại cơ sở là rất quan trọng.
Vai trò đứng đầu của chủ cơ sở cũng được nâng cao và quan tâm đúng mức đối với hoạt động phòng cháy chữa cháy.
Bây giờ là chúng tôi phải mở rộng cái mạng lưới đó ra.
Tức là yêu cầu tất cả cán bộ nhân viên từng bộ phận là biết sử dụng thành thạo các phương tiện chữa cháy.
Thực ra chúng tôi cũng đang làm.
Ví dụ như trước đây thì cứ tập trung vào đội phòng cháy cháy nhưng không.
Bây giờ phải huấn luyện rộng ra, ai cũng sử dụng được.
Và công ty cũng phải quan tâm hơn cái việc thường xuyên kiểm tra các điều kiện bảo đảm an toàn phòng cháy và chữa cháy.
Bên cạnh sự chủ động của cơ sở, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn duy trì các tổ công tác.
Nắm tình hình, chỉ ra những bất cập thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đối với những kiến nghị vi phạm mà chủ cơ sở cố tình không khắc phục để phát sinh cháy sẽ được xử lý theo quy định.
Nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp tiếp tục phục hồi sản xuất, kinh doanh, phát triển kinh tế.
Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy thành phố thường gia hạn cho cơ sở để có thời gian khắc phục các cái tồn tại thiếu sót về phòng cháy.
Và đồng thời yêu cầu cơ sở cam kết về thời hạn khắc phục.
Nếu sau thời hạn đã cam kết mà cơ sở chưa khắc phục những tồn tại thiếu sót mà dẫn đến cháy nổ thì sẽ tiến hành xử lý theo quy định.
Đà Nẵng hiện có 6 khu công nghiệp và một khu công nghệ cao với 490 doanh nghiệp và 77.000 lao động làm việc.
Các nhà máy thường nằm san sát nhau, tiềm ẩn nguy cơ cháy lan nếu không có sự phối hợp.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng xây dựng mô hình cụm khu công nghiệp an toàn, tạo khối liên kết giữa các nhà máy.
Hỗ trợ lẫn nhau dập tắt đám cháy ngay tại chỗ.
Chống cháy lan, cháy lớn.
Đêm qua, Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai phối hợp cùng lực lượng chức năng đã kiểm tra xử lý một quán karaoke.
Vẫn tổ chức cho 15 người hát trong mùa dịch.
Vào khoảng 22 h ngày 27 tháng 9, bất ngờ kiểm tra quán karaoke Nguyệt Anh 2 tại số nhà 481 đường Ngô Quyền.
Phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Lực lượng chức năng phát hiện có 15 khách bao gồm 5 nữ và 10 nam đang sử dụng dịch vụ ăn uống và hát karaoke.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với chủ cơ sở là Nguyễn Như Trình, sinh năm 1981.
Và yêu cầu toàn bộ 15 người trên về trụ sở cơ quan công an để tiến hành test nhanh covid mười chín và lập biên bản cảnh cáo nhắc nhở.
Bước đầu 15 cá nhân trên khai nhận tụ tập tại quán để hát nhân dịp một người trong nhóm sinh nhật.